Tại huyện đảo Cô Tô, Đảng ủy Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh đã tổ chức sơ kết thực hiện quy chế phối hợp với các huyện thị thành ủy biên giới biển đảo.
Năm 2016, Bộ đội Biên phòng đã chủ động trong công tác nắm bắt, xử lý tình hình có liên quan đến chủ quyền lãnh thổ và biển, đảo, dân tộc, tôn giáo và an ninh chính trị.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng quản lý kiểm soát xuất nhập cảnh cửa khẩu.
Bộ đội biên phòng và các địa phương tổ chức tốt các hoạt động hướng về biên giới hải đảo, nâng cao nhận thức trách nhiệm của hệ thống chính trị cơ sở và nhân dân biên giới.
Đối với nhiệm vụ xây dựng bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, tăng cường phổ biến, giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân.
Tích cực chủ động tham gia chống bão lụt, tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai. Song song với đó là các chương trình xây dựng.
Hãy làm sạch biển được triển khai hiệu quả.